Rừng trồng tại khu vực thôn Xéo Mí Tỉ, xã Tả Van, thị xã Sapa, tỉnh Lào Cai. Gần 500 người gồm các lực lượng đã được huy động tham gia chữa cháy. Do điểm cháy nằm ở độ cao khoảng 1.900 m so với mực nước biển, lớp thực bì dày, gió thổi mạnh và đổi hướng liên tục khiến công tác chữa cháy gặp nhiều khó khăn, nên đám cháy đã lan rộng gần 10 hecta.
Đến đầu giờ sáng nay, Ủy ban nhân dân thị xã Sapa đã huy động gần 500 người để tham gia chữa cháy rừng.
Cùng với các cơ quan chức năng ở xã Tả Van để đưa ra phương án để khống chế đám cháy.
Đặc biệt là tại vị trí điểm cao giáp với xã Hoàng Liên và cái vị trí mà ở cái khu vực thôn 60 tỷ.
Quan điểm của Sapa là trong ngày nay tìm mọi cách để mà cái vị trí nào mà thuận lợi thì sẽ tổ chức các lực lượng chức năng cả thị xã để mà khống chế đám cháy, không cho lan rộng.
Đến 2 giờ sáng nay, hai điểm cháy bùng phát trở lại.
Một điểm cháy khu vực Nà Háng vẫn tiếp tục đang cháy, diện tích cháy khoảng.

Khu vực xéo Mỹ Tý có nắng to, gió lớn cùng với thời tiết hanh khô nên rất bất lợi cho công tác chữa cháy.
Nguy cơ các đám cháy lan rộng là rất cao.
Tỉnh Lào Cai đã chỉ đạo các cơ quan ban ngành của tỉnh huy động lực lượng phối hợp với Ủy ban nhân dân thị xã Sapa.
Tri cục Kiểm lâm tỉnh Lào Cai, Vườn Quốc gia Hoàng Liên tiếp tục chỉ đạo các xã phường trong khu vực huy động lực lượng dân quân tự vệ.
Tổ bảo vệ rừng và lực lượng liên quan khẩn trương tiếp cận, khống chế các điểm cháy.
Hiện Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã đề nghị Ubnd tỉnh Lào Cai chỉ đạo các lực lượng chức năng.
Ubnd thị xã Sapa huy động lực lượng khẩn trương khống chế dập tắt các điểm cháy rừng trên địa bàn.
Không để cháy lan đến các khu vực khác gây thiệt hại đến tài nguyên rừng.
Trong khi đó thì Nam Bộ, Tây Nguyên và Nam miền Trung cũng đang trong cao điểm mùa khô, nắng nhiều, nguy cơ cao xảy ra cháy rừng.
Đáng lo ngại nhất hiện nay là các diện tích rừng ở U Minh Thượng của Kiên Giang, Tịnh Biên, Tri Tôn, Châu Phú của An Giang và Ninh Thuận, Bình Thuận đã lên mức cảnh báo cháy cấp 5, cấp cực kỳ nguy hiểm.
Ngoài ra các cánh rừng ở Đồng Tháp, Cà Mau và Tây Nguyên cũng có nguy cơ cháy cấp 4.
Rừng tràm đang vào mùa rụng lá, thảm thực bì dây leo đều khô héo.
Chưa kể nước trong rừng, các kênh rạch cũng bốc hơi nhanh.
Chỉ còn lại lớp bùn than dễ bén lửa.
Nếu cháy thì không chỉ trên tán rừng mà còn âm ỉ dưới mặt đất, rất khó dập lửa.
Vì thế để bảo vệ rừng, bà con cần dừng việc xử lý thực bì, đốt nương rẫy, sử dụng lửa trong và gần rừng thời gian này.
Một thông tin đáng chú ý khác, vào sáng ngày hôm nay, Bệnh viện Đa khoa vùng Tây Nguyên tỉnh Đắk Lắk cho biết.
Đơn vị vừa gắp thành công dị vật suốt 7 năm nằm sâu trong đường hô hấp của một bệnh nhân.
Trước đó thì bệnh nhân nam.
Tuổi trú tại xã Hòa Sơn, huyện Crong Mông, tỉnh Đắk Lắk nhập viện trong tình trạng đau ngực, ho khạc ra máu.
Bệnh nhân này cho biết cách đây 7 năm, ông có ăn canh cá ngừ bị sặc và cảm giác có dị vật xâm nhập vào cổ họng.
Ngay sau khi tiếp nhận, các bác sĩ khoa ngoại tổng hợp Bệnh viện Đa khoa vùng Tây Nguyên cho biết.
Bệnh nhân đã làm một số cận lâm sàng và chẩn đoán bệnh bị viêm phổi kèm dị vật nằm sâu trong phổi.
Nhận thấy tình trạng nguy hiểm, các bác sĩ khoa ngoại tổng hợp phối hợp với khoa nội soi của bệnh viện.
Đã tiến hành thủ thuật nội soi khí phế quản gắp dị vật có kích thước 1 x 2 cm, có răng cưa kèm theo nhiều mủ đặc.
Quá trình gắp dị vật diễn ra an toàn, sức khỏe của bệnh nhân ổn định.
Thưa quý vị, hơn 100 người gồm quân đội, công an đã được huy động tìm kiếm người đàn ông 29 tuổi mất tích.
Khi đi dã ngoại.
Ở khu vực du lịch Ba Hồ thuộc thị xã Ninh Hòa, tỉnh Khánh Hòa cách đây 3 ngày.
Tuy nhiên thì khu vực suối Ba Hồ có địa hình đồi núi dốc, đá tảng, suối nước.
Việc tìm kiếm nạn nhân gặp rất nhiều khó khăn.
Ba ngày trước đó, anh Trung và 6 người thân là người địa phương đã đi dã ngoại ở khu vực du lịch Ba Hồ.
Khi đến bãi Tò Te, mọi người dừng lại nghỉ ngơi.
Thanh niên tiếp tục đi.
Sau chừng 15 phút không nhìn thấy anh Trung và mất liên lạc.
Gia đình đã báo cho ban quản lý khu du lịch.
Theo người thân, nam thanh niên có tiền sử bệnh tâm thần, cao 1,6 m, da ngăm đen.
Lúc mất tích, anh Trung đeo kính cận, mặc áo màu xanh lá, mang ba lô màu xanh dương.
Khu du lịch Ba Hồ cách thành phố Nha Trang 25 km về phía bắc.
Nơi đây có suối Ba Hồ bắt nguồn từ đỉnh Hòn Sơn cao 660 m, chảy men theo triền đá.
Hình thành ba hồ nước lớn có những độ cao khác nhau.
Điểm du lịch này thường được tổ chức các hoạt động du lịch mạo hiểm như lội suối, leo núi, xuyên rừng.
Thưa quý vị, vì vượt ẩu mà ba người đã tử vong trên tuyến cao tốc Cam Lộ La Sơn.
Vụ việc còn khiến dư luận chưa hết bàng hoàng, thế nhưng không ít lái xe vẫn chủ quan với những hành vi tương tự.
Mới đây, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Đắk Nông cho biết đã tổ chức xác minh.
Và xử lý một trường hợp xe khách vượt ẩu gây nguy hiểm cho hành khách và người tham gia giao thông.
Trước đó vào ngày 18 tháng 2, trên mạng xã hội Facebook xuất hiện đoạn.
Clip ghi lại cảnh chiếc xe khách giường nằm chạy lấn làn vượt ẩu trên một đoạn đường dài ở tỉnh Đắk Nông.
Khiến nhiều người bức xúc.
Ngay sau khi tiếp nhận thông tin, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Đắk Nông đã tổ chức xác minh cho thấy.
Vào khoảng 10 giờ sáng ngày 16 tháng 2, tại km 1856 đường Hồ Chí Minh, đoạn qua xã Thuận Hạnh, huyện Đắk Song, tỉnh Đắk Nông.
Tài xế 48 tuổi trú tại tỉnh Gia Lai điều khiển xe khách vượt phương tiện khác tại nơi cấm vượt.
Hiện phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Đắk Nông đã lập biên bản xử phạt vi phạm hành chính với số tiền 5 triệu đồng.
Đối với tài xế và tước giấy phép lái xe 2 tháng, đồng thời yêu cầu tài xế ký cam kết chấp hành nghiêm các quy định.
Về bảo đảm trật tự an toàn giao thông khi điều khiển phương tiện.
Thông báo của cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai cho biết đang điều tra vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Xảy ra tại ấp 3.
Xã Lộ 25, huyện Thống Nhất.
Quá trình điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam Trần Quốc Huy, khởi tố và cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Nguyễn Thị Hoài Hương về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Để phục vụ công tác điều tra xử lý triệt để vụ án, Công an tỉnh Đồng Nai thông tin.
Từ năm 2019, Trần Quốc Huy cùng vợ là Nguyễn Thị Hoài Hương đã mở các dây hụi để người dân trên địa bàn tỉnh Đồng Nai.
Và các tỉnh lân cận chơi hụi tuần, hụi tháng với số tiền góp hụi từ 1 triệu đến 100 triệu đồng.
Đến đầu năm 2022, vợ chồng Huy làm ăn thua lỗ.
Dù không có khả năng trả nợ và thanh toán, nhưng hai bị can vẫn tiếp tục mở nhiều dây hụi khác nhằm chiếm đoạt số tiền của các hụi viên.
Đến tháng 5 năm 2023, Huy tuyên bố bể hụi.
Thống kê sơ bộ, tổng số tiền vợ chồng Huy chiếm đoạt của 337 cá nhân khoảng hơn 49 tỷ đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai thông báo.
Ai là bị hại thì liên hệ văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai.
Địa chỉ số 47 đường Nguyễn Ái Quốc, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Số điện thoại 0987 888 170, gặp đồng chí Lê Hữu Nguyên để được giải quyết.
Tiếp theo là thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Vĩnh Phúc đã ra quyết định truy nã.
Đối với hai đối tượng cùng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng Hoàng Quế Anh, sinh năm 1978, hộ khẩu thường trú tại quận Hồng Bàng, thành phố Hải Phòng.
Đặc điểm nhận dạng đối tượng có nốt ruồi cách 0,2 cm trên đuôi mắt trái.
Và đối tượng Ngô Thị Lài, sinh năm 1958, hộ khẩu thường trú tại khu đô thị Tân Tây Đô, huyện Đan Phượng, thành phố Hà Nội.
Bên cạnh đó, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Vĩnh Phúc còn ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Nguyễn Anh Quân, sinh năm 1970, hộ khẩu thường trú tại số 42/12 Đặng Thai Mai.
Phường Quảng An, quận Tây Hồ, thành phố Hà Nội về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Đối tượng này cao 1m70 và có nốt ruồi chấm cách 1,5 cm sau mép phải.
Còn về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Công an huyện Bình Xuyên, tỉnh Vĩnh Phúc đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Cao Thị Tố Loan.
Sinh năm 1984, hộ khẩu thường trú tại thị trấn Hương Canh, huyện Bình Xuyên, tỉnh Vĩnh Phúc.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
Và 0692321667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý, quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.